Và giai đoạn 1 của dự án đã và đang nhận được rất nhiều sự quan tâm của các chuyên gia cũng như người dân trong thời gian vừa qua.
Đặc biệt trong kỳ họp Quốc hội khóa 14 đang diễn ra với rất nhiều nội dung trong sự phát triển kinh tế, văn hóa và xã hội.
Vấn đề phát triển hạ tầng giao thông đã nhận được nhiều sự quan tâm từ dư luận.
Dự án đường cao tốc Bắc Nam kéo dài từ Lạng Sơn đến Cà Mau với tổng chiều dài 2.095 km và được chia thành hai giai đoạn.
Theo đó, giai đoạn 1 của dự án sẽ được triển khai thực hiện từ năm 2017 đến năm 2025 với chiều dài 713 km.
Trong đó có 632 km là mới hoàn toàn với quy mô 4 làn xe, chia thành 8 dự án đầu tư theo hình thức công tư.
Loại hợp đồng BOT ở các đoạn Mai Sơn Ninh Bình, Bãi Vọt Hà Tĩnh.
Và đoạn Nha Trang Khánh Hòa, Dầu Giây Đồng Nai.
Ba dự án theo hình thức đầu tư công là để nâng quy mô từ 2 lên 4 làn xe ở các đoạn Cam Lộ, Quảng Trị, La Sơn, Huế.
Đoạn La Sơn Túy Loan Đà Nẵng và đoạn Cao Bồ Mai Sơn.
Tổng chiều dài là 81 km.
Từ năm 2021 đến năm 2025, đầu tư khoảng 659 km, quy mô 4 làn xe, chia thành 9 dự án thành phần.
Thuộc các đoạn Bãi Vọt Hà Tĩnh đến Cam Lộ Quảng Trị và Quảng Ngãi tới Nha Trang Khánh Hòa.
Theo hình thức PPP, loại hợp đồng BOT.
Chủ trương xây dựng đường cao tốc Bắc Nam giai đoạn 1 nhận được rất nhiều ý kiến ủng hộ.
Nhưng cũng có không ít ý kiến phản biện, đặc biệt là trong bối cảnh toàn bộ tuyến quốc lộ 1 vừa được nâng cấp mở rộng.
Tốc độ lưu thông nhanh nhưng chưa được cải thiện rõ rệt.
Do đó, vừa qua, ngành giao thông vận tải đã tổ chức một buổi tọa đàm về vấn đề này.
Nhằm đưa ra những giải pháp thiết thực để cụ thể hóa chủ trương xây dựng tuyến cao tốc Bắc Nam.
Tại cuộc tọa đàm, những ý kiến xung quanh việc triển khai thực hiện dự án này.
Đã được các chuyên gia đầu ngành trong lĩnh vực giao thông đưa ra.
Huy động nguồn vốn đầu tư, hình thức đầu tư là điều mà các chuyên gia.
Các nhà quản lý đề cập chủ yếu trong buổi tọa đàm.
huy động nguồn vốn đầu tư hình thức đầu tư là điều mà các chuyên gia các nhà quản lý đề cập chủ yếu trong buổi tọa đàm